Thưa quý vị, cuộc chiến tranh của đế quốc Mỹ ở Việt Nam chấm dứt đã hơn 40 năm nay.
Nhưng những hậu quả của nó vẫn hằn sâu và nhức nhối.
Trong đó nỗi đau da cam dioxin hàng ngày vẫn đang hành hạ và dày vò nhiều gia đình Việt Nam.
Từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Sáu năm trước, đế quốc Mỹ đã giải những chất độc hóa học đầu tiên xuống miền Nam Việt Nam.
Gây ra thảm họa da cam chưa từng có trong lịch sử loài người.
Hôm nay mùng 10 tháng 8, ngày vì nạn nhân chất độc da cam, là ngày để mọi người trong xã hội.
Chung tay hành động vì những nạn nhân chất độc da cam dioxin để xoa dịu phần nào nỗi đau trong mỗi gia đình.
Sáu năm trước, vào ngày 10 tháng 8 năm 1961, đế quốc Mỹ đã rải những chất độc hóa học đầu tiên xuống miền Nam Việt Nam.
Mở đầu cuộc chiến tranh hóa học tàn bạo nhất gây nên thảm họa da cam chưa từng có trong lịch sử loài người.
Trong vòng 10 năm, từ năm 1961 đến 1971, đế quốc Mỹ đã giải tổng cộng là 72 triệu lít chất diệt cỏ.
Bao gồm 44 triệu lít chất độc màu da cam có chứa 366 kg chất dioxin, 20 triệu lít chất trắng và 8 triệu lít chất xanh trên 1 phần tư diện tích toàn miền Nam Việt Nam.
Chất độc dioxin là chất độc siêu nguy hiểm, chỉ cần với nồng độ rất thấp đã có thể gây ra tác động làm quái thai.
Chiến tranh đã qua đi nhưng nỗi đau vẫn hằn sâu, chất độc dioxin vẫn còn tồn lưu trong đất đai, trong máu, trong sữa mẹ, trong cơ thể của người cha.
Đến nay có khoảng 4,8 triệu người Việt Nam bị nhiễm chất độc da cam dioxin, sống tập trung tại các tỉnh dọc đường Trường Sơn và biên giới với Campuchia.
Hàng trăm nghìn người trong số đó đã qua đời, hàng triệu người và cả con cháu của họ đang phải sống trong bệnh tật, nghèo khó do di chứng của chất độc da cam.
Tác động lâu dài của chất độc da cam dioxin không chỉ có mấy chục năm mà còn có thể lên tới trên 100 năm.
Thưa quý vị, nhìn những hình ảnh vừa rồi, chúng ta có thể thấy được những tổn thương mất mát.
Mà chất độc da cam để lại là không thể phủ nhận.
Đối với những nạn nhân chất độc da cam, đó là những nỗi đau không thể diễn tả hết bằng lời.
Nhưng bằng nghị lực và ý chí phi thường, nhiều người trong số họ đã thách thức chính nỗi đau ấy để vươn lên trong cuộc sống.
Và hôm nay chúng tôi mời quý vị cùng đến với một tấm gương sáng trong việc vượt lên nỗi đau, vươn lên làm kinh tế giỏi.
Đây là gia đình anh Chu Đình Kế ở thôn Trung, xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Anh Kế là con của ông Chu Đình Thái, một người lính đã chiến đấu anh dũng trên chiến trường miền Nam thời chống Mỹ khốc liệt.
Và chiến tranh đã hẳn lại trên con người anh một nỗi đau không thể nào nguôi, nỗi đau da cam.
Ra bẩm sinh đã bị tức là tứ chi là tức là bị ảnh hưởng, là không thể tức là hoạt động được. Cố gắng nó phấn đấu, nó tự độc lập nó, khi ngã nó tự nó phải tức là dậy, đứng dậy để nó vươn lên nó làm. Là mình thì sinh ra thì bẩm sinh từ nhỏ, nên là lúc lớn thì mình cũng không được đi học mấy, cho nên là cái thời gian đấy thì nói chung là cũng chưa có ý tưởng, lớn lên thì học hỏi anh.
Em thì đam mê vào cái con gà này.
Dù chân tay tật nguyền, co quắp, cơ thể yếu ớt không thể vận động như những người bình thường, nhưng anh Kế lại không cho đó là thiệt thòi.
Mà luôn nỗ lực, cố gắng phấn đấu học hỏi.
Anh em bạn bè tìm đường làm kinh tế.
Và thành quả cũng đã mỉm cười với anh.
Giờ đây anh đã là chủ của một trại gà vừa và nhỏ, có lò ấp trứng riêng để phục vụ khách hàng và bà con địa phương.
Nhà thì chăn nuôi thì coi các cháu là nó cũng tự nó vận động, thế rồi là nó tham gia công việc các thứ đối với gia đình.
Thế thì cũng đỡ được phần nào cho ông bà.
Nhưng mà quá trình đến nay mà nói thì phải nói là nó cố gắng, nó có ý thức.
Nó cố gắng phấn đấu.
Kinh tế.
Cháu tự năm 2005 là nó xây được nhà.
Thì chúng tôi cũng thấy rất phấn khởi.
Nó tự độc lập mà nó phấn đấu, nó xin ông bà là sẽ làm nhà.
Xong rồi là mua sắm rồi là làm công trình phụ.
Thế là quá trình tức là nó cũng tự nó phấn đấu, tôi cũng rất mừng.
Quá trình từ đó đến nay thì cũng có những lúc thì làm thì lên mạnh.
Nhưng mà rồi cũng có lúc.
Chung là cũng sa sút.
Thực tế là nạn nhân chất độc da cam của bố để lại.
Xong đã xác định cho mình là quyết tâm vượt lên chính mình, tàn nhưng không phế.
Do cái quyết tâm đó thì đồng chí Chu Văn Kế đã phát triển chăn nuôi kinh tế trong gia đình.
Nhất là gà, gia cầm.
Trong những năm gần đây là phát triển rất là tốt.
Ngày nắng cũng như ngày mưa, anh Kế đều miệt mài chăm sóc cho đàn gà.
Cho gà ăn, gà uống nước và tiêm thuốc phòng bệnh cho gà.
Anh luôn sẵn lòng chia sẻ kinh nghiệm nuôi gà của mình cho anh em, bạn bè gần xa.
Anh cũng chủ động cùng các hộ gia đình chăn nuôi gà ở địa phương đi đến những vùng nổi tiếng.
Về chăn nuôi gà để học tập, trau dồi thêm kinh nghiệm.
Gia đình chú thì là cũng nhờ vào cái sự nỗ lực vươn lên của chú.
Kinh tế của gia đình bây giờ đã khác hẳn.
Nhà cũng được xây hai tầng khang trang.
Đấy thì trước thì là chỉ có nhà cấp 4 thôi.
Nhưng mà bây giờ thì về cơ sở vật chất là có rất nhiều thay đổi.
Đấy, vượt rất là khá.
Và chú nuôi gà như thế này không những là phát triển kinh tế gia đình.
Mà lại còn giúp các hộ ở trong xóm, trong thôn này.
Nhiều hộ giúp về con giống và cũng là cung cấp cả kiến thức chăn nuôi cho các hộ ở trong thôn.
Khép lại quá khứ, hướng tới tương lai là tâm nguyện của dân tộc Việt Nam sau chiến tranh.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã làm hết sức mình để khắc phục hậu quả của chiến tranh.
Xoa dịu được phần nào nỗi đau cho những nạn nhân chất độc da cam.
Đem lại cho họ niềm tin lớn hơn vào cuộc sống.
Và câu chuyện về nghị lực và ý chí phi thường của anh Chu Đình Kế.
Có lẽ sẽ còn được nhắc mãi như một tấm gương sáng để mọi người noi theo.
Thưa quý vị, nỗi đau mang tên chất độc da cam dioxin và những di chứng dai dẳng của nó.
Từ lâu nay vẫn là điều nhức nhối.
Thế nên mới hiểu được sự hy sinh, mất mát cũng như lòng dũng cảm.
Anh dũng chiến đấu với kẻ thù xâm lược của những thế hệ cha anh đi trước.
Để nhân dân Việt Nam có được cuộc sống hòa bình, phát triển như ngày hôm nay.
Thiết nghĩ rằng mỗi con người Việt Nam hãy cùng nhau chung tay giúp đỡ gia đình.
Và các nạn nhân là di chứng của loại chất độc nguy hiểm này bằng cả vật chất và tinh thần.
Bằng cả hành động và lời nói để giúp họ vươn lên trong cuộc sống.
Và làm vơi đi nỗi đau, mất mát mà họ đã phải trải qua.
Đó là trách nhiệm của mỗi người dân Việt Nam, của cả cộng đồng và cả nhân loại.